Dịp kỷ niệm 20 tháng 11 không chỉ là dịp tri ân đối với các thầy cô giáo.
Khẳng định vai trò của nhà giáo trong công tác giáo dục đào tạo.
Mà còn là thời điểm nâng cao vai trò tiên phong, khuyến khích mở đường đổi mới công tác đổi mới giáo dục toàn diện.
Nâng cao chất lượng đào tạo, đào tạo chính quy, đào tạo nghề.
Hôm nay rất nhiều các trường cơ sở giáo dục nghề đã vinh dự nhận cờ thi đua của chính phủ.
Cũng như nhiều quyết định khen thưởng khác đối với đội ngũ nhà giáo.
Là những cơ sở giáo dục nghề nghiệp hiện đang đào tạo mỗi năm hàng nghìn lao động trong các ngành điện, điện tử, tự động hóa, xây dựng.
Nhân kỷ niệm 20 tháng 11, một số cơ sở giáo dục nghề nghiệp đã vinh dự nhận cờ thi đua của Chính phủ.
Và nhận các quyết định khen thưởng của bộ ngành đối với sự nghiệp đào tạo lao động có tay nghề cho đất nước.
Nhà giáo trong hệ thống giáo dục nghề nghiệp vừa phải làm vừa thầy, vừa làm thầy, vừa làm thợ và vừa làm chuyên gia.
Giảng viên phải ra tại doanh nghiệp.
Tập và học tập nâng cao trình độ, tiếp cận với những nội dung mới của doanh nghiệp và xã hội.
Trong thế giới việc làm đang thay đổi, đặc biệt là sự ảnh hưởng của chuyển đổi số, yêu cầu sự chuyển dịch mạnh mẽ của nguồn lao động.
Vì thế, đào tạo nguồn nhân lực cần có sự thay đổi về phương pháp tiếp cận.
Để có lực lượng lao động có trình độ cao, thích ứng với kỹ năng nghề tương lai, bảo đảm chuẩn năng lực đầu ra.
Theo các tiêu chuẩn của ASEAN và thế giới, đào tạo theo yêu cầu xã hội.
Giáo viên phải tiên phong trong đổi mới, thứ nhất chính giáo viên phải không ai hết là chuẩn.
Chủ động tiếp cận với những công nghệ số để phục vụ cho công tác đào tạo của mình.
Những người thầy trong bối cảnh mới không chỉ là những thầy cô đứng lớp đơn thuần.
Mà còn là những người hướng nghiệp, những người thực hành, những người thợ tay nghề cao.
Để truyền lửa, lan tỏa tinh thần học tập suốt đời của mọi người.
Nâng cao trình độ tay nghề, nâng cao giá trị lao động, đóng góp vào cải thiện năng lực bằng kỹ năng lao động.